Hơn 10 ngày qua, trên địa bàn xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra vụ việc một số đối tượng khoan cây.
Sau đó hạ độc hàng nghìn cây thông rừng gần 20 năm tuổi bằng thuốc trừ cỏ.
Hiện tại cả cánh rừng rộng hơn 10 hectare này đã chết đứng, cháy khô.
Ban quản lý rừng nguyên liệu giấy Lâm Hà thuộc xí nghiệp nguyên liệu giấy Lâm Đồng, công ty cổ phần tập đoàn Tân Mai.
Được giao trồng, chăm sóc, quản lý, bảo vệ trên 133 hectare rừng tại địa phương.
Tuy nhiên, từ năm 2018 đến nay, liên tiếp xảy ra nhiều vụ phá rừng ở khu vực này với mục đích chiếm giành đất. 28 tháng 4 năm 2019 là sau khi mà tuần tra của anh em ở đội quản lý bảo vệ rừng Tân Thanh vào cái khu vực tiểu khu 292 tuần tra quản lý bảo vệ ở cái vị trí lô rừng tuần tra là lô B3 B4 là phát hiện là rừng trồng có.
Hiện diện tích rừng bị thiệt hại lên tới 10 hectare với khoảng 3.400 cây thông ba lá trên 17 năm tuổi bị hạ độc không thể cứu chữa.
Ngay khi phát hiện vụ việc, chủ rừng đã làm báo cáo gửi các ngành chức năng và chính quyền địa phương.
Đồng thời đặt một chiếc container cũ tại khu vực trên làm trạm bảo vệ, cử nhân viên bảo vệ rừng trông coi 24 trên 24 giờ.
Điều đáng nói, trong khi đơn vị chủ rừng đơn độc loay hoay quản lý bảo vệ diện tích rừng được giao.
Thì chính quyền địa phương cho rằng đây là rừng của công ty nên doanh nghiệp phải có trách nhiệm bảo vệ.
Chính quyền xã Tân Thanh cũng đã lập biên bản tạm giữ máy móc.
Nhưng sau đó chỉ xử lý hành chính 1,5 triệu đồng với chủ máy và 4 triệu đồng với người thuê máy.
Đồng thời trả chiếc máy xúc trên cho chủ sở hữu.
Vì hình thức xử lý nhẹ chưa đủ răn đe nên chỉ 2 ngày sau đó.
Chiếc máy xúc trên lại hoạt động trên chính diện tích lấn chiếm trái phép.
Đối với địa phương thì cũng chưa ghi nhận cái trường hợp nào về việc là có sự tiếp tay hay là bảo kê đối với việc lấn chiếm đất.
Và tất cả những vụ việc mà xảy ra trên địa bàn.
Qua công tác tuần tra kiểm tra soát là địa phương bắt đều xử lý hành chính theo đúng quy định nhà nước.
Quan điểm của huyện thì từ trước đến nay đối với các cái vụ việc mà phá rừng.
Quan điểm của huyện là đất lâm nghiệp phải trả lại để trồng rừng.
Chứ không thể là anh lấn chiếm, chuyển nhượng trái phép để sản xuất nông nghiệp được.
Vụ việc hàng nghìn cây thông rừng tại xã Tân Thanh bị hạ độc chết được chủ rừng xác định là hết sức nghiêm trọng.
Và dư luận có quyền đặt ra câu hỏi liệu có sự bảo kê.
Khi mà số lượng cây bị hạ độc quá lớn mà việc xử lý lại gần như không đáng kể như vậy.